Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp, tác động rất lớn đến kinh tế các nước trên thế giới.
Nhiều điểm nghẽn đối với phát triển hậu Covid và các yêu cầu cải cách đã được đặt ra cho giai đoạn phát triển bình thường mới.
Đặc biệt đây cũng là thời điểm Việt Nam đang bước vào giai đoạn chiến lược phát triển kinh tế xã hội mới.
Và đây là những nội dung của hội thảo nhận diện các điểm nghẽn phát triển của Việt Nam trong bối cảnh hậu Covid-19.
Một số yêu cầu cải cách thể chế vừa diễn ra vào sáng nay.
Theo nhận định của các chuyên gia, ngoài những điểm nghẽn cố hữu đã tồn tại lâu nay trong các vấn đề về chất lượng thể chế.
Tái cơ cấu, hạ tầng số, kỹ năng và năng suất lao động. Tác động của dịch bệnh COVID-19 cũng tạo ra nhiều điểm nghẽn mới.
Và làm cho những điểm nghẽn cũ trở nên bức thiết hơn.
Ví dụ như việc đứt gãy các chuỗi cung ứng trong dịch bệnh đã đặt ra yêu cầu cần thay đổi trong sản xuất và chiến lược phát triển các ngành công nghiệp ưu tiên.
Dịch Covid nó đã dẫn tới một cái hậu quả rất lớn cho nhiều nền.
Kinh tế trong đó có Việt Nam, tức là cái đứt gãy cái thị trường cung ứng và tiêu thụ.
Đây chỉ là một vấn đề đặt ra đối với một ngành, một lĩnh vực cụ thể.
Trên thực tế, tác động của dịch COVID-19 đã đặt ra cho mỗi ngành, mỗi lĩnh vực những cơ hội, thách thức.
Và cả những yêu cầu cải cách mới để phù hợp với bối cảnh mới.
Với một cái thế giới đang thay đổi như vậy, với cái đòi hỏi phát triển của Việt Nam.
Thì Việt Nam vẫn phải tiếp tục đẩy mạnh cái cải cách thể chế và tái cấu trúc cái nền kinh tế.
Với những cái điều mới, với những cái điều khác để mà về trung và dài hạn.
Thì cái nền kinh tế Việt Nam phát triển đúng như tiềm năng của nó.
Không chỉ về tăng trưởng mà cái phát triển ấy là bền vững và bao trùm.
Theo các chuyên gia, trong các nội dung cải cách, cải cách thể chế tiếp tục là cải cách quan trọng.
Để cải cách thể chế đạt hiệu quả, cần đáp ứng ba đòi hỏi lớn.
Một là cơ chế ứng xử, phản ứng thích hợp.
Hai là tốc độ phản ứng phải rất nhanh.
Và ba là phải tương tác với thị trường, công chúng, với phản hồi để có những điều chỉnh và những chính sách tốt nhất.